Tại Hà Nội, lễ hội ẩm thực Thái Lan Taste of Thailand vừa chính thức khai mạc.
Lễ hội đã thu hút sự chú ý đông đảo của người dân thủ đô cũng như du khách nước ngoài.
Lễ hội ẩm thực Thái Lan Taste of Thailand là chương trình được tổ chức nhằm tăng cường sự hiểu biết giữa nhân dân Việt Nam và Thái Lan.
Đồng thời là dịp giúp người dân Việt Nam hiểu hơn về văn hóa, đất nước, con người Thái Lan.
Ẩm thực Thái Lan từ lâu đã rất nổi tiếng trên toàn thế giới với sự pha trộn hương vị đặc trưng như thanh ngọt của cây cỏ dừa.
Vị chua của chanh, đậm đà của nước mắm cá hay vị cay nồng của ớt.
Tại lễ hội lần này, các nét ẩm thực độc đáo là đặc trưng của con người và nền văn hóa miền Bắc và miền Trung Thái Lan.
Đã được thể hiện thông qua các món ăn của những đầu bếp đến từ Học viện Dạy nghề quốc tế.

Có thể nói đây là một.
Trải nghiệm thú vị và đáng nhớ đối với các thực khách.
Lễ hội sẽ diễn ra từ ngày 17 đến ngày 26 tháng 8 tại Hà Nội.